Xã vùng cao Sơn Ba, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi, lâu nay được biết đến là điểm nóng của tình trạng mê tín dị đoan.
Nghi kỵ, đầu độc người khác hay còn gọi là cầm đồ thuốc độc, dẫn đến những vụ việc thương tâm.
Sau nhiều biện pháp ngăn chặn cùng với công tác tuyên truyền vận động nếp sống văn hóa.
Điểm nóng này đã có nhiều đổi thay, an ninh trật tự tại địa phương được giữ vững.
Khu tái định cư Mang Po là nơi ở của 120 hộ dân Hơ Re, xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà.
Sau 3 năm chuyển về nơi ở mới, cuộc sống sinh hoạt của bà con ổn định hơn.
Tình trạng mất an ninh trật tự không còn như những năm trước.
Người dân ở đây vẫn chưa quên câu chuyện thương tâm xảy ra ở bản làng.
Chỉ vì nghe lời thầy bói, hai đối tượng Đinh Văn Hút và Đinh Văn Bẻo, 21 tuổi.
Đã sát hại bà Đinh Thị Na ở thôn Gò Gia do nghi kỵ cầm đồ thuốc độc. Bên kia cũng khó khăn khi mưa gió gì đó rồi đi phức tạp lắm. Trước khi rồi đau ốm gì đó, xuống trạm đây cũng ở đây cũng gần hơn.
Những năm trước, xã Sơn Ba là điểm nóng của tỉnh Quảng Ngãi về những hủ tục mê tín dị đoan, nghi kỵ cầm đồ thuốc độc vùng cao miền núi.
Những hủ tục giữa bản làng khiến tình hình mất an ninh trật tự xảy ra liên tục.
Chỉ trong vài năm gần đây, 7 vụ gây thương tích án mạng liên quan đến mê tín hủ tục đã xảy ra.
Để ngăn chặn những vụ việc thương tâm, chính quyền địa phương và công an huyện Sơn Hà đã bố trí cán bộ chiến sĩ.
Về các thôn bản vận động tuyên truyền người dân xóa bỏ dần hủ tục.
Công an huyện kiên trì bám thôn, cùng ăn, cùng ở, cùng làm với dân, cùng các ngành chức năng vận động, tuyên truyền bà con thực hiện nếp sống văn hóa mới, chấp hành pháp luật của nhà nước, nhờ đó hủ tục từng bước bị đẩy lùi, vừa tập trung giải quyết điểm nóng tại thôn. Công tác dân vận cũng được chú trọng và phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền vận động già làng, người.
Tín cùng hòa giải kịp thời các mâu thuẫn trong nhân dân, thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Lực lượng công an xác minh làm rõ nguyên nhân, có biện pháp bảo vệ người bị nghi không để nguy hiểm đến tính mạng.
Thời gian đến thì chắc chắn là chúng tôi sẽ tiếp tục là vận động tiếp bà con ở cái xóm cũ.
Tức là cái Gò Gia về ổn định sau khi cái công tác giải quyết các lĩnh vực đất đai.
Rồi một số các nhu cầu khác liên quan đến cái vấn đề cuộc sống của bà con ở nơi ở khu tái định cư.
Tuy nhiên, nguy cơ tái diễn mất an ninh trật tự vẫn còn có thể xảy ra.
Bởi phần lớn đồng bào vùng cao không có đất sản xuất, đi lại khó khăn.
Vì vậy, cần có chính sách an cư, phương án kế sinh lâu dài.
Giúp bà con miền núi ổn định cuộc sống, xóa bỏ các hủ tục lạc hậu.